sáng nay ba mươi tháng tám các kỹ sư thuộc tri cục bảo vệ môi trường sở tài nguyên và môi trường hà nội
đã đến phố hạ đình để tiến hành lấy mẫu xét nghiệm chất lượng không khí tại đây

mẫu là khí xung quanh
Thứ đấy thảo hết.

khoảng bao nhiêu lâu thì sẽ có cái kết quả
Đóng then cài. Bầu không khí thì vẫn còn.

Theo câu trả lời của cán bộ này, kết quả quan trắc có được phải sau 15 ngày.
Với thời gian dài như vậy, chắc chắn nỗi lo của người dân sẽ còn kéo dài.
Trước mắt, để đảm bảo sức khỏe, chính quyền khuyến cáo người dân.
Cần vệ sinh cá nhân, vệ sinh môi trường, thường xuyên nhỏ mắt, đeo khẩu trang.
Thay rửa đồ dùng hàng ngày.
Và kịp thời thông báo cho cơ quan chức năng các trường hợp nghi ngộ độc do ảnh hưởng từ vụ cháy.
Liên quan tới những lo ngại của người dân về chất lượng không khí.
Thì trong sáng ngày hôm nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Đã ra quyết định thu hồi văn bản khuyến cáo người dân là không tiêu thụ các loại rau quả.
Gia cầm, cá lợn trong bán kính 1 km kể.
Tâm của đám cháy trong thời gian 21 ngày do là không đúng thẩm quyền và nội dung chưa đủ cơ sở.
Và cũng liên quan tới vụ việc này thì chiều ngày hôm nay, Bệnh viện Bạch Mai đã tổ chức thông tin báo chí.
Liên quan tới những lo ngại về nhiễm độc sau vụ cháy.
Theo đó, bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên, phụ trách trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Trong ngày hôm nay đã có 10 phóng viên đến kiểm tra.
Hai người dân cũng đi khám vì có đứng gần vụ cháy và tham gia chống cháy.
Tất cả các bệnh nhân với tinh thần là chủ động kiểm tra là chính.
Các bệnh nhân có dấu hiệu chung là đau đầu, chóng mặt, mệt mỏi, không có dấu hiệu đặc biệt.
Bước đầu kết quả khám lâm sàng cho biết kết quả bình thường.
Các xét nghiệm về ngộ độc thủy ngân cũng vẫn đang được tiến hành.
Chờ kết quả xét nghiệm và tính toán nguy cơ.
Xét nghiệm này tiến hành mất thời gian, dự kiến vào tối ngày hôm nay thì sẽ có kết quả.
Tuy nhiên thì bác sĩ Nguyên cũng khẳng định bà con không nên quá lo ngại.
Vì nguy cơ cao nhất lúc này là nguy cơ cao nhất là khi đang cháy.
Còn hiện tại thì đám cháy đã gần hết và cần phải có sự đánh giá nguồn nước.
Đất, không khí của các cơ quan chuyên môn.
Và thông tin mới nhất mà chúng tôi cũng vừa mới nhận được đó là trong ngày hôm nay.
Công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông cũng đã có văn bản gửi.
Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Văn bản của công ty này nêu rõ các sản phẩm của công ty bị thiệt hại trong vụ cháy.
Thì không có sản phẩm nào sử dụng thủy ngân.
Và cũng trong ngày hôm nay thì công ty này đã trở lại sản xuất bình thường.
Tình hình sức khỏe của công nhân được đảm bảo.
Và ngay sau đây thì xin mời quý vị cùng đến với trường quay phía Nam.
Để cùng cập nhật các tin tức đáng chú ý khác.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có lần thứ hai kiến nghị đưa dịch vụ đòi nợ.
Vào danh mục cấm kinh doanh vì cho đây là kẽ hở gây biến tướng.
Và làm cho tình hình an ninh.
Trật tự phức tạp.
Lý do được đưa ra là quan hệ vay nợ là hợp đồng dân sự hoặc kinh tế.
Nên khi có tranh chấp, các bên tự thỏa thuận hoặc khởi kiện ra tòa giải quyết.
Nhà nước có đầy đủ hệ thống luật pháp, cơ quan bảo vệ, thi hành luật.
Nên không cần thiết phải có dịch vụ đòi nợ thuê.
Vì vậy, việc cho phép kinh doanh dịch vụ này vô tình là kẻ hở.
Để một số người cấu kết băng nhóm gây phức tạp về an ninh trật tự.
Theo Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Trần Vĩnh Tuyến.
Tại thành phố đang có nhiều người núp bóng dịch vụ đòi nợ.
Doanh nghiệp cho vay tài chính để hoạt động tín dụng đen.
Hiện chưa có quy định về mức phí đòi nợ thuê.
Các công ty tự thỏa thuận với người dân nên họ thường dùng mọi biện pháp mạnh.
Để đòi bằng được tiền, trong đó có hành vi uy hiếp tinh thần khách nợ.
Và gia đình họ như tạt sơn ném chất bẩn.
Tp hcm cũng đặt ra trường hợp nếu không thể cấm dịch vụ đòi nợ thuê.
Bộ Tài chính cần tham mưu cho Chính phủ sửa đổi Nghị định 104 năm 2007 về kinh doanh dịch vụ đòi nợ như quy định cụ thể cơ quan thẩm quyền xử phạt.
Chế tài xử phạt và quy trình đòi nợ đối với khách nợ.
Tính đến nay, tp hcm có 45 doanh nghiệp đủ điều kiện hoạt động kinh doanh đòi nợ.
Với tổng số vốn điều lệ hơn 111 tỷ đồng, 711 người lao động.
Tại cuộc họp về tình hình kinh tế xã hội an ninh quốc phòng tháng 8.
Và 8 tháng đầu năm 2019, Ủy ban Nhân dân tp Hcm công bố sẽ khởi công xây dựng.
Nhà máy xử lý rác thải phát điện thứ hai trong cuối tháng 9 này.
Vào ngày 28 tháng 8, nhà máy xử lý rác thải phát điện đầu tiên của thành phố Hồ Chí Minh.
Được khởi công xây dựng trong khu đất của công ty cổ phần Vietstar.
Tại khu liên hợp xử lý chất thải rắn Tây Bắc, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Với tổng vốn đầu tư 400 triệu đô la Mỹ, giai đoạn đầu xử lý 2.000 tấn rác mỗi ngày đêm.
Và dự kiến đi vào hoạt động vào cuối năm 2022.
Song song đó, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiến hành khởi công xây dựng nhà máy xử lý rác thải phát điện thứ hai.
Vào cuối tháng 9 đầu tháng 10 này, nâng tổng công suất xử lý rác lên khoảng 4.000 tấn.
Của hai nhà máy. Nếu làm được, gần 50% rác thải của thành phố sẽ được xử lý bằng công nghệ sạch.
Kích thích nhà đầu tư nhanh chóng chuyển đổi mô hình công nghệ xử lý rác trong tương lai.
Nhằm đảm bảo an toàn cho người dân đi lại trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 tới đây.
Thanh tra giao thông tp hcm sẽ phối hợp với các bến xe tăng cường kiểm tra điều kiện an toàn.
Của phương tiện trước khi xuất bến.
Trong dịp cao điểm lễ mùng 2 tháng 9, người dân sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ đổ dồn về các tỉnh thành.
Nhu cầu đi lại bằng xe khách sẽ tăng cao. Lực lượng chức năng sẽ tăng cường giám sát việc bán vé xe của các doanh nghiệp.
Tránh tình trạng tăng giá vé quá cao so với giá niêm yết thực tế hoặc vé chợ đen.
Nếu phát hiện vi phạm, doanh nghiệp sẽ bị tước phù hiệu hoạt động.
Bến sẽ cũng phối hợp với các đơn vị vận tải để mà thực hiện tăng giá cước không quá 40%.
Cho các tuyến đường từ khu vực tỉnh Bình Định trở vào cũng như khu vực Tây Nguyên.
Lâm Đồng, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương, Bình Phước.
Để mà hỗ trợ cho hành khách, giải tỏa hành khách trong những thời gian cao điểm.
Về xe phương tiện thì cũng đã phối hợp với các đơn vị vận tải để mà bố trí thêm.
Tăng cường thêm để mà giải tỏa cũng như là đáp ứng được cái nhu cầu đi lại của hành khách.
Trong cái thời gian lễ này.
Bên cạnh đó, thanh tra giao thông sẽ đồng loạt kiểm tra điều kiện an toàn trước khi cho xe xuất bến.
Như bình chữa cháy, búa thoát hiểm, hộp đen, dây đeo an toàn trên các phương tiện chở khách.
Nếu mà 7 giờ xuất bến thì mình phải 6 giờ mình lên mình gác tài.
Rồi mình kiểm tra thiết bị an toàn đầy đủ, giấy tờ nghiêm chỉnh thì trước khi xuất bến.
Phối hợp với các bến xe tuyên truyền là cho cái việc là yêu cầu các cái chủ phương tiện.
Là phải thực hiện nghiêm trong cái việc mà đưa cái phương tiện vào hoạt động.
Thứ hai nữa là các cái lái xe là phải chấp hành đúng quy định của luật giao thông đường bộ.
Đặc biệt là tại các bến xe thì phải chấp hành đúng quy định về cái quản lý giá.
Như là kê khai, niêm yết hay là bán vé theo đúng giá mà đã được niêm yết công khai.
Cái vấn đề xe dù em cảm thấy rất là khó chịu.
Thứ nhất, giống như em mới vừa đề cập với bên đây thì thứ nhất là vấn đề thời gian.
Cái thứ hai về vấn đề là an toàn giao thông.
nhưng mà mình sợ nhất cái thời gian mình không ảnh hưởng gì của mình

Nhưng mà vấn đề an toàn giao thông á, mình rất cực kỳ là sợ.
Ngoài ra, thanh tra giao thông sẽ phối hợp với cảnh sát giao thông và các địa phương.
Tăng cường xử lý tình trạng xe khách dừng đậu, đổ đón trả khách sai quy định.
Không để các công trình xây dựng lấn chiếm lòng lề đường.
Phân luồng đảm bảo giao thông thông suốt trong những ngày nghỉ lễ.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 30 tháng 8.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ nước.
Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và thành phố Hà Nội đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh 1969-2019 và 50 năm ngày mất của người.
Mùng 2 tháng 9 năm 1969, mùng 2 tháng 9 năm 2019.
Tới dự buổi lễ có Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Các đồng chí là lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, đại diện các ban bộ ngành đoàn thể trung ương.
Cùng đông đảo đại biểu các tầng lớp nhân dân thủ đô.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Những giá trị to lớn trong bản di chúc bất hủ của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Di chúc của Người đã truyền cho toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta ý chí và quyết tâm sắt đá.
Niềm tin mãnh liệt vào sức mạnh vĩ đại của dân tộc Việt Nam, sức mạnh của chính nghĩa và chân lý.
Không có gì quý hơn độc lập tự do, sức mạnh của chủ nghĩa yêu nước và chủ nghĩa anh hùng cách mạng Việt Nam.
Bản di chúc thiêng liêng, một văn kiện lịch sử cực kỳ quan trọng, kết tinh tư tưởng, văn hóa.
Trí tuệ, đạo đức và tâm hồn cao đẹp của một bậc vĩ nhân, người anh hùng dân tộc vĩ đại.
Đã làm rạng rỡ dân tộc ta, nhân dân ta và non sông đất nước ta.
50 năm qua, tư tưởng Hồ Chí Minh và di chúc của người luôn đồng hành cùng dân tộc.
Soi dọi, dẫn dắt toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta luôn kiên định và trung thành với sự nghiệp lý tưởng cách mạng của người.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, phát huy sức mạnh đại đoàn kết, nghị lực và ý chí của toàn dân tộc.
Kết hợp sức mạnh của dân tộc với sức mạnh của thời đại, quân và dân ta.
Đã giành được những thắng lợi to lớn trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước, thu non sông về một mối, thỏa lòng mong ước của người.
Trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa.
Đặc biệt là qua hơn 30 năm tiến hành công cuộc đổi mới đất nước.
Nhờ phát huy được sức mạnh toàn dân tộc với sự chung sức đồng lòng phấn đấu không ngừng.
Của lớp lớp cán bộ đảng viên và các.
Tầng lớp nhân dân, đất nước ta đã đạt những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử.
Chúng ta có thể tự hào và tin tưởng báo cáo với Bác rằng.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, nhân dân ta đã xây dựng đất nước ta 10 lần to đẹp hơn.
Và ngày càng đàng hoàng hơn, to đẹp hơn như mong muốn của Người.
Điều đó càng củng cố thêm niềm tin của chúng ta vào thắng lợi của công cuộc đổi mới.
Xây dựng thành công chủ nghĩa xã hội.
Khẳng định những giá trị to lớn và ý nghĩa lịch sử của di trúc.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cũng chỉ rõ.
50 năm qua, Đảng ta ra sức giữ gìn, củng cố sự đoàn kết nhất trí của Đảng.
Tăng cường đoàn kết trong Đảng, làm hạt nhân cho đại đoàn kết dân tộc.
Ra sức củng cố và nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của các cấp ủy.
Tổ chức Đảng và đội ngũ cán bộ đảng viên đề cao kỷ luật nghiêm minh và tự giác.
Đã tạo ra những chuyển biến tích cực, kết quả rõ rệt trong công tác xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, góp phần quan trọng củng cố và tăng cường niềm tin của nhân dân với Đảng.
Đảng ta càng cần phải thấm nhuần sâu sắc những di huấn của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Hơn bao giờ hết, chúng ta càng cần phát huy truyền thống và bản chất tốt đẹp của Đảng ta với quyết tâm chính trị cao, kiên quyết, kiên trì đấu tranh với những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ, chăm lo xây dựng Đảng thật trong sạch.
Vững mạnh, nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của tổ chức Đảng, đảng viên.
Xứng đáng là đội tiên phong, là đảng cầm quyền, ngang tầm nhiệm vụ.
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta nguyện kế tục trung thành và xuất sắc sự nghiệp vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tiếp tục thực hiện lý tưởng cao cả của Người, kiên quyết kiên trì đấu tranh.
Bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Xây dựng đất nước Việt Nam dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng một lần nữa khẳng định.
Di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh mãi mãi là ngọn cờ quy tụ sức mạnh toàn dân tộc.
Đã, đang và sẽ tiếp thêm sức mạnh, nguồn năng lượng to lớn.
Cho Đảng, dân tộc ta và nhân dân ta trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tại buổi lễ, đại diện các tầng lớp nhân dân đã phát biểu.
Bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nguyện tiếp tục làm theo những lời căn dặn của Bác trong bản di chúc.
Không ngừng nỗ lực phấn đấu, đóng góp nhiều hơn nữa cho quê hương đất nước.
Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Sáng nay, đoàn đại biểu lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Lãnh đạo Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh tại thủ đô Hà Nội.
Đoàn lãnh đạo Đảng và Nhà nước có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Các đồng chí nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn.
Công lao trời biển của người đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc ta.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Sau khi vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đã tới đặt vòng hoa, dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Cũng trong sáng nay, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Thượng tướng Lê Quý Vương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Bày tỏ lòng thành kính, biết ơn vô hạn trước những công lao to lớn của người đối với sự nghiệp cách mạng.
Vẻ vang của Đảng và dân tộc Việt Nam nói chung với lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Nguyện phấn đấu đi theo con đường mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta đã lựa chọn.
Tiếp tục phát huy truyền thống của lực lượng công an nhân dân, tận trung với Đảng, tận hiếu với dân.
Xứng đáng với sự tin tưởng của Đảng, Nhà nước trên lĩnh vực bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Tiếp đó, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã đến đặt vòng hoa và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Nhân dịp kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8, Quốc khánh mùng 2 tháng 9, 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và 50 năm giữ gìn lâu dài, bảo vệ tuyệt đối an toàn thi hài của người.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban Thanh niên Quân đội phối hợp với Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Báo Quân đội Nhân dân, Trung tâm Phát thanh Truyền hình Quân đội tổ chức tọa đàm Trung hiếu bên người.
Tham luận tham gia đã tập trung thông tin về thân thế sự nghiệp, cuộc đời hoạt động cách mạng.
Và tư tưởng đạo đức phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh, những nội dung cơ bản trong di chúc của người.
Qua đó khẳng định giá trị của di chúc đối với sự nghiệp cách mạng Việt Nam.
Sự nghiệp xây dựng quân đội nhân dân Việt Nam, bảo vệ nền tảng, nền tư tưởng của Đảng.
Đồng thời kiên quyết đấu tranh phản bác những luận điệu xuyên tạc của các thế lực thù địch.
Phê phán những tư tưởng, hành vi sai trái, biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Chủ đề tọa đàm còn đề cập đến giải pháp trong công tác bồi dưỡng thế hệ cách mạng cho đời sau.
Theo tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh, phát huy vai trò của tuổi trẻ trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Về bồi dưỡng tư tưởng, xây dựng niềm tin của tuổi trẻ quân đội, tổ chức phong trào xây dựng những mô hình.
Cách làm sáng tạo của tuổi trẻ trong đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Thành tiệu đạt được và bài học kinh nghiệm trong 50 năm gìn giữ lâu dài, bảo vệ tuyệt đối an toàn thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và phát huy ý nghĩa chính trị, giá trị văn hóa của công trình lăng trong giai đoạn mới.
Các ý kiến tại tọa đàm sẽ là cơ sở để tiếp tục thực hiện có hiệu quả việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Tiếp tục với các thông tin thời sự chính trị quan trọng khác.
Sáng nay, Thượng tướng Lê Quý Phương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã chủ trì buổi lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an điều động bổ nhiệm Đại tá Nguyễn Tuấn Anh.
Phó Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đến nhận nhiệm vụ công tác và giữ chức vụ Cục trưởng Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ từ ngày
Tháng 9 năm 2019. Tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Quý Vương nhấn mạnh, Đại tá Nguyễn Tuấn Anh là cán bộ trưởng thành từ cơ sở.
Sau khi kiện toàn tổ chức bộ máy, đồng chí được bố trí giữ chức vụ Phó Giám đốc Công an thành phố Hà Nội.
Phụ trách lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Quá trình công tác, đồng chí Nguyễn Tuấn Anh đã cùng tập thể Ban Thường vụ Đảng ủy lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội.
Tham mưu với Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố, lãnh đạo Bộ Công an thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thủ đô.
Thứ trưởng Lê Quý Vương mong muốn trên cương vị mới, Đại tá Nguyễn Tuấn Anh tiếp tục nỗ lực phát huy kinh nghiệm trí tuệ bản thân.
Tu dưỡng, rèn luyện, đặc biệt là tích cực nghiên cứu để nâng cao trình độ, ứng dụng khoa học vào công tác phòng cháy chữa cháy.
Là người đứng đầu, thủ trưởng đơn vị, đồng chí Nguyễn Tuấn Anh phải làm tốt công tác xây dựng đơn vị, giữ gìn, vun đắp sự đoàn kết thống nhất.
Quán triệt và tuân thủ nguyên tắc tập trung dân chủ, tập thể lãnh đạo, cá nhân phụ trách.
Nghiêm túc tiếp thu ý kiến chỉ đạo và giao nhiệm vụ của Thứ trưởng Lê Quý Vương, Đại tá Nguyễn Tuấn Anh khẳng định sẽ luôn nêu cao tinh thần đoàn kết.
Cùng Đảng ủy, lãnh đạo Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ làm tốt công tác tham mưu cho Bộ Công an, thống nhất quản lý, chỉ đạo.
Hướng dẫn lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ triển khai đồng bộ có hiệu quả các biện pháp nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ theo quy định của nhà nước và của ngành.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc bổ nhiệm đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Đình Thuận.
Phó Cục trưởng Cục An ninh Kinh tế, giữ chức vụ Cục trưởng Cục An ninh Kinh tế. Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu tại buổi lễ.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nêu rõ, trong bối cảnh mở cửa hội nhập hiện nay, yêu cầu đặt ra đối với công tác đảm bảo an ninh trên lĩnh vực kinh tế cũng ngày càng cao.
Vì vậy, đề nghị Thiếu tướng Nguyễn Đình Thuận tiếp tục phát huy kinh nghiệm, trí tuệ cùng tập thể Đảng ủy, lãnh đạo Cục An ninh Kinh tế, xây dựng đơn vị dân chủ, đoàn kết nội bộ.
Làm tốt công tác tham mưu cho Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, thực hiện chức năng quản lý nhà nước về an ninh kinh tế, trực tiếp tiến hành công tác phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh với tội phạm kinh tế.
Loại trừ nguy cơ đe dọa an ninh quốc gia trên lĩnh vực kinh tế, góp phần bảo vệ đường lối chính sách phát triển kinh tế của Đảng, Nhà nước.
Phát biểu nhận nhiệm vụ mới, Thiếu tướng Nguyễn Đình Thuận gửi lời cảm ơn tới Đảng, Nhà nước, Chính phủ và các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã luôn quan tâm, lãnh đạo chỉ đạo, giúp đỡ, tạo điều kiện để đồng chí phấn đấu trưởng thành.
Thức đây là vinh dự lớn cũng như là trách nhiệm rất nặng nề, Thiếu tướng Nguyễn Đình Thuận bày tỏ sẽ tiếp tục phấn đấu, tu dưỡng, đóng góp trí tuệ, công sức cùng Đảng ủy, lãnh đạo Cục An ninh Kinh tế và tập thể cán bộ chiến sĩ hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao. Đồng chí Lê Minh Trí, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cùng Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, sáng ngày hôm nay đã có buổi làm việc tại trại giam Long Hòa, tỉnh Long An.
Tại buổi làm việc, đồng chí Lê Minh Trí và Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã đến thăm phân trại số 2, thăm hỏi động viên các phạm nhân tiếp tục cải tạo tốt để nhanh chóng được giảm án trở về hòa nhập cộng đồng.
Đồng chí Lê Minh Trí rất ấn tượng về quy trình vận hành nề nếp tại trại giam Long Hòa, cho thấy bên cạnh sự nghiêm khắc còn có sự nhân văn trong giáo dục cải tạo phạm nhân.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cảm ơn những ý kiến đóng góp của đồng chí Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và đoàn công tác.
Hai bên sẽ cùng phối hợp làm việc tại một số trại giam khác nhằm làm tốt hơn công tác giáo dục cải tạo, cảm hóa phạm nhân quay lại con đường lương thiện.
Cũng trong sáng ngày 30 tháng 8, trại giam Long Hòa đã công bố quyết định giảm thời hạn chấp hành án phạt tù đợt Quốc khánh 2 tháng 9 cho những phạm nhân đã có quá trình học tập, lao động, cải tạo tiến bộ.
Chiều ngày 29 tháng 8, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì buổi làm việc tại Bệnh viện 30 tháng 4 về tình hình công tác tại Bệnh viện 8 tháng đầu năm 2019.
Tại buổi làm việc, Bệnh viện 30 tháng 4 đã báo cáo đồng chí Thứ trưởng những vướng mắc khó khăn về công tác cán bộ, tình hình cơ sở vật chất, trang thiết bị tại bệnh viện.
Bên cạnh đó, Bệnh viện 30 tháng 4 đang quá tải, cần nâng cấp, mở rộng.
Để đáp ứng yêu cầu chăm sóc sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ. Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận những nỗ lực của bệnh viện trong công tác khám chữa bệnh cho cán bộ chiến sĩ.
Đồng chí Thứ trưởng đồng ý cho bệnh viện tiếp tục xã hội hóa các hoạt động để tăng nguồn thu cho cán bộ nhân viên nói chung, nguồn thu đó phải hợp pháp và công khai, minh bạch. Về phương án cải tạo nâng cấp bệnh viện.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Bệnh viện 30 tháng 4 đồng thời khẩn trương thực hiện hai phương án và cải tạo nâng cấp cơ sở cũ và xây dựng cơ sở 2 của bệnh viện tại quận 7, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ, chăm sóc và nâng.